Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và niêm phong toàn bộ tang vật để điều tra. Đang điều khiển ô tô chở trên 500 kg thuốc nổ về bán lại kiếm lời, Nguyễn Ngọc Dũng 52 tuổi, trú tại xã Bình Phước, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị công an huyện Bình Sơn bắt quả tang.
Mở rộng khám xét tại nhà đối tượng, cơ quan công an phát hiện 179 kg thuốc nổ.
Nguyễn Ngọc Dũng khai nhận mua số vật liệu nổ trái phép trên.
Về bán lại cho người dân có nhu cầu mua sử dụng khai thác hải sản trong thời điểm Tết.